Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đồn biên phòng Mường Ải, Bộ đội biên phòng Nghệ An triệt phá thành công đường dây buôn bán người qua biên giới.
Chủ mưu trong đường dây buôn bán người qua biên giới này là Kha Thị Vân, quê quán ở huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Hiện đang trốn ở nước ngoài.
Lê Thị Ngọc, chú tại huyện Kỳ Sơn là người dắt mối và Lô Văn Cầu, chú ruột của Ngọc.
Chú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An là đối tượng chuyển giao nạn nhân.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã khởi tố vụ án, bàn giao đối tượng Lô Văn Cầu cho cơ quan chức năng xử lý.
Còn đối tượng Lê Thị Ngọc do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên bàn giao cho chính quyền địa phương quản lý.
Mâu thuẫn trong tiệc nhậu dẫn đến ẩu đả, hậu quả hai thanh niên bị đâm tử vong.
Hai đối tượng là Trương Nhật Linh và Thái Trung Lĩnh cùng chú tại huyện Cái Nước vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố vụ án và tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó trong lúc nhậu, Nhật Linh và Trung Lĩnh đã nảy sinh mâu thuẫn với Trần Ngọc Sơn và Nguyễn Đức Toàn dẫn đến đánh nhau.
Hậu quả là Sơn và Toàn bị đâm tử vong tại chỗ.
Sau vụ việc, các đối tượng có liên quan đã bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tuyên truyền vận động, đến sáng ngày 10 tháng 3, gia đình đã đưa Trương Nhật Linh và Thái Trung Lĩnh ra đầu thú cơ quan công an.
Trần Ngọc Dương, chú tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, bị công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đang có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, Nguyễn Thị Tuyết Hạnh và Dương Hồng Nam cùng trú tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang cũng bị khám xét khẩn cấp nơi ở.
Tại khu vực đường Nguyễn Văn Cử, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, Dương bị bắt quả tang cùng 21 gói giấy bạc bên trong có chứa chất heroin và một túi ni lông bên trong có chứa 6 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Dương, thu giữ gần 12 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Tuyết Hạnh và Dương Hồng Nam, cơ quan điều tra phát hiện thu giữ 10 gói giấy bạc và một túi ni lông bên trong chứa heroin, 100 viên ma túy tổng hợp, gần 80 triệu đồng tiền mặt cùng một số tang vật khác có liên quan. Rủ nhau gây ra 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, bốn đối tượng là Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân cùng trú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hữu Nam quê ở tỉnh Thanh Hóa đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Từ cuối tháng 10 năm ngoái đến cuối tháng 2 năm nay, bốn đối tượng Phước, Nghĩa, Nhân và Nam đã sử dụng xe máy phân khối lớn đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để gây án.
Khi phát hiện có người đi đường, chủ yếu là phụ nữ, đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng điện thoại, các đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ giật tài sản.
Tài sản cướp giật được các đối tượng đem bán rồi chia nhau tiêu xài.
Cả nước ngày hôm nay ghi nhận hơn 168.700 ca mắc mới COVID-19.
Giảm 386 ca so với ngày hôm qua.
Địa phương có số ca mắc nhiều nhất trong ngày vẫn là Hà Nội và Nghệ An.
Tại Hà Nội ngày hôm nay có 30.693 ca mắc, trong đó có 10.693 ca cộng đồng và có thêm 10 ca tử vong.
Bệnh nhân phân bố tại 521 xã phường thị trấn thuộc 30 quận huyện thị xã.
Với Nghệ An, địa phương có số ca mắc cao thứ hai bao gồm 11.666 ca.
Trước diễn biến của dịch, Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế Tp Hcm đang phối hợp kiểm tra, rà soát.
Bộ tiêu chí an toàn trong trường học.
Từ đó liên sở sẽ có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị điều chỉnh một số quy định, tiêu chí.
Để phù hợp với tình hình thực tế hiện nay, hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh trong trường học.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, trung bình hiện nay mỗi ngày thành phố có khoảng 200 ca học sinh phát hiện là F0 tại trường.
Số lượng ca bệnh chưa có dấu hiệu giảm mà vẫn diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các nhà trường phải linh hoạt chủ động trong việc chuyển đổi hình thức học tập.
Để hỗ trợ công tác giảng dạy và đảm bảo thời lượng chương trình, đáp ứng yêu cầu tận dụng tối đa thời gian dạy học trực tiếp cho học sinh.
Tới đây, Sở Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế sẽ phối hợp kiểm tra rà soát bộ tiêu chí an toàn trong trường học.
Từ đó sẽ có điều chỉnh một số quy định, tiêu chí để phù hợp với tình hình thực tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng yêu cầu các đơn vị trường học nâng cao hơn nữa công tác phòng chống dịch đối với các hoạt động bán trú, nội trú, căng tin.
Trường hợp phụ huynh yêu cầu cho con là F0 vẫn tham gia học trực tuyến hoặc học sinh nhiễm bệnh không triệu chứng.
Nhà trường có thể linh động bố trí thời lượng học phù hợp nhưng phải ưu tiên các vấn đề về sức khỏe của học sinh.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Nghi Lộc vừa bắt đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân khắp cả nước.
Bằng hình thức giao bán hàng gia dụng online.
Thêm một lời cảnh báo cho người dân trước bẫy lừa của kẻ gian.
Đối tượng Nguyễn Duy Đăng sinh năm 1992, trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Duy Đăng đăng tải lên mạng xã hội các thông tin, hình ảnh về các mặt hàng gia dụng rồi giao bán với giá xỉ.
Khi có người liên hệ mua hàng thì Đăng yêu cầu người mua chuyển khoản tiền đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Sau khi bị hại gửi tiền, đối tượng đã chiếm đoạt, tiêu xài, đồng thời chặn liên lạc với bị hại.
Theo điều tra ban đầu, trong thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm.
2022, Nguyễn Duy Đăng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Điều đáng nói, thủ đoạn của đối tượng không mới nhưng nhiều người dân vì ham rẻ và cả tin nên vẫn sập bẫy.
Công an huyện Nghi Lộc khuyến cáo đối với các hình thức mua bán trên mạng xã hội.
Thì mạng đặc biệt là thông qua Zalo và Facebook thì đề nghị đối với người dân thì cần phải.
Tỉnh táo và phải xác minh cụ thể địa chỉ, tránh là bị lừa tiền mất.
Mà không được lấy được các cái hàng mà theo mình đã mua.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Duy Đăng.
Thì nhanh chóng liên hệ với công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Liên quan đến việc đón người Việt từ Ukraine về nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Yêu cầu khẩn trương tổ chức các chuyến bay do các doanh nghiệp tài trợ.
Công khai, minh bạch, đúng quy định.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan liên quan.
Khẩn trương tổ chức các chuyến bay này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao phối hợp với các bộ ngành, cơ quan liên quan và các hãng hàng không.
Đã tổ chức hai chuyến bay đưa hơn 500 công dân về nước.
Các cơ quan đại diện tại Ba Lan và Rumani tiếp tục nhận danh sách đăng ký của công dân.
Có nguyện vọng trở về nước cho các chuyến bay tiếp theo.
Trong khi đó, tại các quốc gia lân cận Ukraine.
Các nỗ lực giúp đỡ và hỗ trợ bà con người Việt sơ tán từ Ukraine sang.
Vẫn được thực hiện mạnh mẽ trong những ngày vừa qua.
Tính đến sáng ngày hôm nay, Đại sứ quán và cộng đồng tại Hungary đã đón hỗ trợ khoảng 680 bà con sơ tán.
Từ Ukraine, trong đó 370 người được hỗ trợ chỗ ăn ở và 310 người được hỗ trợ đồ ăn, vé tàu.
Để tiếp tục di chuyển sang nước khác trong Liên minh châu Âu theo nguyện vọng.
Hiện Đại sứ quán và Hiệp hội Người Việt tại Hungary vẫn tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Và nhận được sự hỗ.
Trợ tích cực của hội sinh viên và nhiều bà con hảo tâm trong cộng đồng.
Để đón những người cuối cùng sơ tán từ Ukraine.
Theo Đại sứ Việt Nam tại Hungary Nguyễn Thị Bích Thảo, cho đến nay.
Hungary không có kế hoạch tổ chức chuyến bay đưa bà con về nước.
Vì bà con từ Ukraine tới Hungary chủ yếu muốn tạm thời lánh nạn.
Và chờ để quay trở lại nếu kết quả đàm phán thuận lợi hoặc tình hình ổn định.
Đây cũng là những người đang sinh sống và làm ăn ổn định ở Ukraine.
Chỉ một số ít muốn đến một số nước khác trong EU như là Đức, Hà Lan hay Séc.
Theo nguyện vọng riêng.
Những bà con muốn trở về Việt Nam hầu hết sẽ đăng ký tới Ba Lan hoặc Rumani.
Mâu thuẫn trên tiệc nhậu dẫn đến ẩu đả.
Hậu quả là hai thanh niên bị đâm tử vong.
Hai đối tượng gồm Trương Nhật Linh và Thái Trung Lĩnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Trong tiệc nhậu vào đêm 9 tháng 3 tại nhà một người dân ở ấp Hoàng Lân.
Xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, Trần Ngọc Sơn và Nguyễn Đức Toàn.
Nảy sinh mâu thuẫn với nhóm của Nhật Linh và Trung Lĩnh dẫn đến đánh nhau.
Hậu quả, Sơn và Toàn bị đâm tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra vụ việc, các đối tượng có liên quan bỏ trốn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ tuyên truyền vận động.
Đến sáng ngày 10 tháng 3, gia đình đã đưa Linh và Lĩnh ra đầu thú cơ quan công an.
Mâu thuẫn cũng là nguyên nhân dẫn đến vụ việc xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Xích mích trong quá trình sống chung, Nguyễn Văn Hậu đã dùng dao truy sát hai bạn đồng hương.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Hậu về hành vi cướp tài sản.
Hậu làm thợ hồ cùng thuê trọ với ba người là Mai Quốc Thắng, Huỳnh Thanh Tín và Nguyễn Lê Anh Tuấn.
Ở quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng. Cả ba cùng làm công trình ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Trong quá trình sinh sống làm việc, Hậu xảy ra mâu thuẫn với Tín và Thắng.
Chiều ngày 3 tháng 3, do mâu thuẫn lên cao, Hậu nghỉ làm, thu dọn quần áo và mua một con dao.
Trên đường trở về nhà trọ đến giao lộ Văn Tiến Dũng, Nguyễn Xuân Lâm, Hậu chạy xe song song.
Lấy cớ hỏi tiền mượn Tín nhưng lại bất ngờ đâm dao vào lưng Thắng, sau đó đuổi theo Tín nhưng không kịp.
Gây án xong, Hậu quay lại hiện trường lấy xe máy của Tín bỏ trốn.
Sau khi thu thập chứng cứ, đội cảnh sát hình sự quận Cẩm Lệ đã bắt giữ Hậu tại một công trình ở tỉnh Bình Định.
Nhóm 4 đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn hai huyện là Cẩm Giàng và Gia Lộc của tỉnh Hải Dương vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Nhóm đối tượng bị bắt gồm Hà Hoàng Anh, Hà Vinh An và Phạm Văn Đức cùng chú tại tỉnh Quảng Ninh và Nguyễn Văn Phúc chú tại Hải Dương.
Từ ngày 17 tháng 2 đến khi bị bắt, các đối tượng gây ra 5 vụ với 14 xe bị lấy cắp ở địa bàn hai huyện Cẩm Giàng và Gia Lộc. Riêng trong ngày 4 tháng 3, các đối tượng mang theo xà cầy và vam phá khóa, lấy trộm cùng một lúc 6 xe máy tại một khu trọ.
Công nhân. Các đối tượng đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên tiếp các vụ cướp có tính chất manh động đã xảy ra tại thành phố Hà Nội trong những ngày gần đây.
Trong những vụ án này thì điều đặc biệt là hầu hết thủ phạm gây án đều quen biết nhau qua các nhóm rủ nhau làm liều trên Facebook.
Từ đây, chúng tập hợp lại để cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Thực trạng này cho thấy một mặt.
Theo luật hiện hành, những hành vi lợi dụng không gian mạng để rủ rê, cổ súy, kích động bạo lực như thế này có thể bị xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Nghiêm trọng hơn, nếu nội dung kích động lôi kéo này được thực hiện, người đăng tải các nội dung kích động còn bị quy trách nhiệm là đồng phạm trong vụ việc.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm soát hoạt động của các hội nhóm kiểu này trên mạng xã hội, kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần cẩn trọng trước mỗi nội dung đăng tải hoặc tiếp nhận trên internet. Đừng vì một phút bốc đồng mà tự đẩy mình vào vòng lao lý.